Ngô Phú Cường đã thành lập và trực tiếp điều hành hoạt động 4 công ty và một chi nhánh trụ sở đóng trên địa bàn An Giang và Đồng Tháp để mua bán cát.
Từ năm 2014 đến năm 2019, Cường đã mua cát khai thác lậu tại Đồng Tháp và An Giang rồi bán đi các tỉnh thành.
Việc thanh toán tiền mua bán cát được xác định là trên 84 tỷ đồng.
Tuy nhiên, bị cáo không xuất hóa đơn và kê khai thuế không đúng doanh thu bán hàng, gây thiệt hại cho ngân sách nhà nước gần 8,5 tỷ đồng.
Hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Ngô Phú Cường.
Nộp phạt số tiền 4,5 tỷ đồng sung vào ngân sách nhà nước về hành vi trốn thuế, 3 năm tù về tội rửa tiền, phạt bổ sung bị cáo 100 triệu đồng sung vào ngân sách nhà nước.
Đồng thời tịch thu số tiền gần 8,5 tỷ đồng mà bị cáo gây thiệt hại cho ngân sách nhà nước.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Nông vừa khởi tố bắt tạm giam Nguyễn Văn Thình, chú tại tỉnh Long An và Đặng Thị Thu Yến, chú tại tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Về hành vi trộm cắp tài sản. Đây là hai đối tượng sống chung với nhau như vợ chồng, có nhiều tiền án và đang bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Long An và tỉnh Ninh Thuận truy tìm.
Theo kết quả điều tra vào khoảng 2 giờ sáng ngày 16 tháng 3, lợi dụng lúc gia đình anh Lâm Chí Hiến là chủ tiệm vàng Kim Ngọc Hiến ở xã Quảng Sơn, huyện Đắk Long, tỉnh Đắk Nông, ngủ say.
Thình và Yến đã cậy cửa đột nhập vào nhà lấy trộm số lượng lớn vàng bạc trị giá nhiều tỷ đồng.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, đến khoảng 2 giờ sáng ngày 18 tháng 3, tổ công tác của Công an tỉnh Đắk Nông đã bắt giữ Thình và Yến khi đang lẩn trốn trên địa bàn xã Hòa Minh, huyện Tuy Phong, tỉnh Bình Thuận.
Thu giữ tài sản với tổng giá trị khoảng gần 4 tỷ đồng, gồm 580 triệu đồng tiền mặt, 4 túi vàng có trọng lượng 3,5 kg cùng với nhiều công cụ phương tiện gây án.
Ngay sau đó đối tượng đã được di lý về công an tỉnh Đắk Nông phục vụ công tác điều tra.
Còn tại tỉnh Nghệ An, Công an xã Hưng Lộc, thành phố Vinh vừa triệt xóa thành công điểm bán lẻ ma túy trên địa bàn, bắt ba đối tượng về hành vi mua bán trái phép chất ma túy, thu giữ 100 g ma túy đá và một số vật chứng khác.
Qua công tác nắm tình hình, công an xã Hưng Lộc phát hiện điểm bán lẻ ma túy do đối tượng Phan Thế Tiến, chú tại huyện Nghi Lộc cầm đầu.
Đối tượng này cấu kết với Trần Mạnh Cường, chú tại thị xã Cửa Lò.
Và Trần Văn Tùng, chú tại huyện Nghi Lộc, mua ma túy ở địa bàn khác về rồi bán lẻ cho các đối tượng nghiện trong và ngoài địa bàn nhằm thu lợi bất chính.
Các đối tượng thường thuê khách sạn tổ chức bán ma túy cho người nghiện trên địa bàn thành phố Vinh và các vùng lân cận, đồng thời thường xuyên thay đổi phương thức, địa điểm, phương tiện trong quá trình giao hàng.
Hiện công an xã Hưng Lộc đã bàn giao các đối tượng cùng với tang vật cho công an thành phố Vinh để xử lý theo thẩm quyền.
công an xã hưng lộc đã bàn giao các đối tượng cùng với tăng vật cho công an